Xin chào quý vị và các bạn.
Hôm nay, ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ chào mừng ngày giải phóng miền Nam.
Thống nhất đất nước và Quốc tế Lao động cả ba miền Bắc, Trung và Nam.
Đều xảy ra nắng nóng và nắng nóng gai gắt, có nơi nắng nóng đặc biệt gai gắt.
Dự báo trong ngày mai, Bắc Bộ tiếp tục chịu sự chi phối của vùng áp thấp nóng.
Ở phía Tây đang mở rộng, do vậy nắng nóng và nắng nóng gay gắt sẽ xảy ra.
Ở trên diện rộng, có nơi đặc biệt gai gắt.
Ban ngày mức nhiệt cao nhất vào khoảng 35 ba mươi tám độ.
Riêng tại Sơn La, Hòa Bình, nhiệt độ là từ 38 đến 40 độ, có nơi là trên 41 độ.
Trong điều kiện nhiệt độ ban ngày tăng cao về chiều và tối, khả năng xuất hiện mưa rông nhiệt.
Trong cơn rông tiềm mẩn nguy cơ về lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh rất nguy hiểm.
Đặc biệt ở các tỉnh vùng núi, quý vị và bà con cần lưu ý đề phòng.
Tại Trung Bộ, nắng nóng và nắng nóng gai gắt sẽ lan rộng trên toàn khu vực.
Đặc biệt là từ Thanh Hóa trở vào đến Phú Yên.
Trong đó, vùng núi phía Tây là khu vực xảy ra nắng nóng đặc biệt gai gắt.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày tại khu vực này phổ biến là 38 đến 40 độ, có nơi là trên 41 độ.
Riêng các tỉnh từ Khánh Hòa vào đến Bình Thuận, mức độ nắng nóng sẽ không gay gắt như phần phía Bắc.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến là 34 ba mươi 37 độ.
Mặc dù đã cuối tháng 4 và sắp sang đầu tháng 5.
Nhưng tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, nắng nóng khô hạn vẫn kéo dài.
Ngày mai nhiệt độ cao nhất tại khu vực Tây Nguyên sẽ là từ 30.
Đến 37 độ, Nam Bộ 35 đến 38 độ, miền Đông có nơi cao hơn.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông ở một vài nơi, có nơi xảy ra mưa rông mạnh.
Kèm theo nguy cơ xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Dự báo trong ngày mai, trên hầu hết Biển Đông bao gồm cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Ít mưa, tầm nhìn xa thông thoáng, gió cường độ trung bình nên không gây ra biển động.
Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa lần lượt là 27 đến 34 độ và 27 đến 36 độ.
Khu vực Hà Nội.
Ít mây, đêm không mưa, ngày nắng nóng gay gắt, gió Nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 26 đến 39 độ.